Tối ngày 12 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã về tới thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 7.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của lãnh đạo Đảng Nhà nước Việt Nam kể từ sau Đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và đồng thời thì đây cũng là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân trên cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Chuyến thăm được đánh giá là rất thành công, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp và quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc từng bước phát triển lên tầm cao mới.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Sân bay quốc tế Bắc Kinh chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Đây là điểm đến thứ hai và là điểm đến đặc biệt quan trọng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân với các cuộc tiếp xúc cùng các nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, hội đàm với Chủ tịch Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Lật Chiến Thư, hội kiến Chủ tịch Chính hiệp Trung Quốc Uông Dương.
Tại các cuộc tiếp xúc, các nhà lãnh đạo hai bên đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp.
Giữa hai đảng, hai nước, nhân dân hai nước, đồng thời nhất trí cần tăng cường hợp tác nhằm mang lại đời sống hạnh phúc cho nhân dân, thể hiện tính ưu việt của chế độ xã hội chủ nghĩa, tiếp tục phát huy những cơ chế hợp tác hiện có, làm phong phú nội hàm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Hai bên cam kết sẽ tiếp tục thực hiện, tuân thủ nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Kiên trì giải quyết vấn đề trên biển bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, tăng cường trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy những điểm tương đồng và kiềm chế kiểm soát những điểm còn bất đồng vì đại cục của hai nước.
Các nhà lãnh đạo hai bên thống nhất đẩy mạnh hơn nữa hợp tác hiệu quả giữa Việt Nam và Trung Quốc trên tất cả các lĩnh vực, bảo đảm cân bằng lợi ích, hai bên cùng có lợi.
Trong đó, cần tích cực áp dụng các biện pháp thúc đẩy thương mại song phương phát triển ổn định, bền vững.
Các nhà lãnh đạo Trung Quốc khẳng định sẵn sàng hợp tác với Việt Nam để giải quyết vấn đề xuất siêu.
Hai bên nhất trí tiếp tục triển khai thực hiện thỏa thuận giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc, tăng cường trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm hoạt động giữa Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội hai nước về công tác lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của mỗi nước.
Nhất trí tích cực hỗ trợ, khuyến khích các địa phương, nhất là các địa phương biên giới, phát huy vai trò của các cơ chế hợp tác hiện có, tăng cường giao lưu, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tuyên truyền tích cực về truyền thống láng giềng hữu nghị, tạo sự đồng thuận và ủng hộ rộng rãi của nhân dân hai nước về mối quan hệ hữu nghị để cùng nhau phát triển. Tích cực chuẩn bị các hoạt động phong phú, thiết thực kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Tư Trung Quốc. Từ các cuộc gặp, tiếp xúc, có thể nhận thấy tiềm năng để phát triển quan hệ hợp tác giữa các địa phương hai nước, giữa các doanh nghiệp hai nước còn rất lớn và sẽ có chuyển biến về chất lượng, hiệu quả hơn trong thời gian tới.
5 ngày thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam khép lại. Có thể khẳng định, chuyến thăm đã thành công hết sức tốt đẹp, đạt được những kết quả thực chất trên tinh thần trao đổi cởi mở, thẳng thắn và chân thành giữa các nhà lãnh đạo hai bên.
Kết quả chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước, đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc từng bước phát triển lên tầm cao mới.